Để chào đón năm mới 2020, tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, nhiều du khách quốc tế tranh thủ đến đây để thưởng lãm các ngôi nhà cổ, các món ăn đặc sản, dạo phố và tất cả hòa chung không khí náo nức đón chờ thời khắc khép lại năm cũ.
Bước sang năm mới, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Biết đến thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam qua các trang web du lịch nổi tiếng trên thế giới.
Chị Karuwan Chaket, du khách đến từ Thái Lan, cùng với mẹ của mình lựa chọn thành phố bên bờ sông Hoài để đi du lịch.
Thời gian dự định lưu lại Hội An của chị Karawan Jacket cùng mẹ là 3 ngày 2 đêm, nhưng khi đến đây lại trùng với dịp Tết Dương lịch 2000.
Do đó cả hai mẹ con quyết định ở thêm 4 ngày để có thể chào đón năm mới ở đô thị cổ Hội An.
Tôi thấy Hội An rất đẹp, với thời tiết ở đây là hơi se lạnh.
Nhưng nó càng khiến Hội An đẹp hơn trong mắt tôi.
Năm nay tôi cùng mẹ đi du lịch Hội An đúng dịp của năm mới, do vậy chúng tôi quyết định ở lại thêm 4 ngày để tận hưởng được không khí đón năm mới nhộn nhịp ở Hội An.
Khác với mọi năm, năm nay không khí chào đón càng thêm nhộn nhịp khi Hiệp hội Du lịch Quảng Nam phối hợp với các nhà hàng doanh nghiệp tại Hội An tổ chức hoạt động chợ ẩm thực di sản Hội An, dinh dưỡng và sức khỏe.
Sự kiện này càng làm cho du khách thích thú khi họ đã có điều kiện trải nghiệm văn hóa.
Ẩm thực của Việt Nam nói chung và Quảng Nam nói riêng ngay trước thềm năm mới, đồng thời tạo cho du khách sự gần gũi và gắn kết với tâm hồn của những con người đến từ khắp mọi nơi trên thế giới.
Đây là lần đầu tiên tôi đến với thành phố Hội An. Tôi thấy nơi đây rất xinh đẹp. Thành phố, không khí, công trình kiến trúc rất tuyệt vời.
Điều tôi cảm thấy tiếc nhất là khi biết ở Hội An sẽ tổ chức đón năm mới 2020, nhưng vì kỳ nghỉ của tôi chỉ 2 ngày, bởi vậy tôi không tham gia được.
It's like a really amazing town, small, but you have the feeling of the real place in Vietnam. Tôi nhất định sẽ trở lại Hội An để khám phá được vùng đất ở đây. Chúc mừng năm mới.
Thời gian qua, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã gặt hái trên 30 danh hiệu và ngày càng khẳng định vị trí trên bản đồ du lịch thế giới.
Đặc biệt trong năm 2019, cùng với khu đền tháp Mỹ Sơn, đô thị cổ Hội An đã kỷ niệm 20 năm UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Chính những điều đó đã hứa hẹn năm mới.
Năm 2020, ngành du lịch tỉnh Quảng Nam và thành phố Hội An sẽ đạt được nhiều kết quả cao hơn nữa.